Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương Đảng đã làm việc với Đoàn Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào.
Đang ở thăm và dự hội thảo lý luận lần thứ 5 giữa hai đảng với chủ đề Phát triển nhanh, bền vững.
Triển khai chương trình hợp tác nghiên cứu lý luận và tổng kết thực tiễn đổi mới giữa hai đảng hai nước.
Theo thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hội thảo lý luận lần thứ 5 giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào với chủ đề.
Phát triển nhanh bền vững diễn ra từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 8.
Nằm trong khuôn khổ kỳ hội thảo lần này, buổi làm việc giữa Hội đồng Lý luận Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Hội đồng Khoa học Xã hội Quốc gia Lào là dịp để hai bên trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm về lý luận và thực tiễn, về phát triển nhanh và bền vững ở mỗi nước.
Trong không khí hữu nghị, chân thành, thẳng thắn, đại biểu hai hội đồng đã cùng nghe các báo cáo tham luận.
Chia sẻ những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong quá trình đổi mới và phát triển của mỗi nước.
Các đề nghị trong việc tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tăng cường hợp tác nghiên cứu.
Làm sáng tỏ những vấn đề cấp bách đang đặt ra đối với công cuộc đổi mới ở mỗi nước.
Nhất là những vấn đề về xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, hội nhập quốc tế.
Với mục tiêu chung là phát triển nhanh bền vững.
Buổi làm việc một lần nữa minh chứng cho hoạt động trao đổi lý luận giữa hai đảng là rất cần thiết.
Góp phần làm phong phú thêm kho tàng lý luận của mỗi đảng.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc xác định đường lối, phương hướng hoạt động và sự phát triển của mỗi đảng trong giai đoạn mới.